Tình trạng nồm ẩm này vẫn còn kéo dài là bởi đới gió đông nam của khối không khí lạnh tiếp tục đưa hơi ẩm vào sâu trong đất liền.
Trong đêm nay và sáng ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ và phía đông của các tỉnh như là Lào Cai, Yên Bái, Sơn La và Hòa Bình của Tây Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa nhỏ, mưa phùn, sương mù trộn lẫn.
Thời điểm sương mù, mưa phùn và mưa nhỏ dày hạt nhất trong ngày sẽ xảy ra trong khoảng từ 4 đến 7 giờ sáng.
Vì thế mà trong khoảng thời gian này, tầm nhìn xa nhiều vùng ở Bắc Bộ sẽ giảm mạnh xuống dưới 300 mét.
Sau 8 giờ tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn sẽ giảm dần.
Do mây nhiều và có mưa nên nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ không cao, dao động trong khoảng từ 23 đến 24 độ.
Với hai tỉnh là Lai Châu và Điện Biên, trong ngày mai không chịu ảnh hưởng của đới gió đông nam ẩm nên trời vẫn có nắng sớm và nhiệt độ duy trì ở mức cao từ 27 đến 29 độ.
Gió đông nam ẩm của khí lạnh cũng ảnh hưởng đến hầu khắp các tỉnh của miền Trung nhưng có xu hướng giảm từ Bắc vào Nam.
Mưa nhỏ chỉ tập trung ở các khu vực Thanh Hóa và Nghệ An, nhiệt độ phổ biến ở đây là 23 độ.
Khu vực các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Bình, Quảng Trị, ảnh hưởng của đới gió đông nam giảm đi nên trời chỉ có mây nhiều và có sương mù nhẹ vào sáng sớm.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào không chịu tác động của đới gió đông nam ẩm.
Nên trời vẫn có nắng từ sớm, nhiệt cao phổ biến trong khoảng từ 29 đến 33 độ.
Với các tỉnh miền Nam thì mùa nắng nóng đang ngày một rõ hơn.
Tại Tây Nguyên, các điểm nóng 35 độ sẽ xảy ra ở khu vực Kon Tum, Ayunpa và Lắc của Đắk Lắk.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nóng 34 35 độ sẽ xảy ra trên diện rộng ở khắp các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Tuy nhiên vào chiều và tối mai ở khu vực phía Bắc Tây Nguyên.
Các tỉnh Con Tum, Gia Lai, Đắk Nông và Bình Phước sẽ xảy ra tình trạng mưa rông trái mùa.
Mưa rông trên nền nhiệt ngày đang rất cao có thể gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vì thế mà người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Do ảnh hưởng của gió đông nam ẩm ở vịnh Bắc Bộ.
Nên trong đêm nay và sáng sớm ngày mai sẽ xảy ra tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Vì thế tầm nhìn xa trong buổi sáng ngày mai trên vịnh sẽ giảm xuống dưới 1 km.
Gây ra ảnh hưởng đến việc lưu thông của tàu thuyền.
Trong khi đó thì ở cả hai khu vực như là huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Gió đông nam ở mức là cấp 3, trời không mưa, nắng đẹp.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.